Tại Trung tâm Chiếu phim Quốc gia Hà Nội, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Việt Nam.
Đại sứ quán Nga tại Việt Nam đã phối hợp tổ chức Tuần phim Nga năm hai nghìn hai mươi.
Tuần phim Nga 2020 tại Hà Nội nhằm kỷ niệm 75 năm chiến thắng cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại.
chào mừng kỷ niệm bảy mươi năm quan hệ ngoại giao giữa việt nam và liên bang nga một nghìn chín trăm năm mươi hai nghìn hai mươi
Năm bộ phim được trình chiếu tại tuần phim lần này đều là những tác phẩm đặc sắc của điện ảnh Nga.
Đó là đường tới Berlin, Cọp Trắng, Tinh Cầu, đến Mà Xem và họ đã chiến đấu vì Tổ quốc.
Toàn bộ các phim sẽ được chiếu miễn phí đến hết ngày 13 tháng 12 năm 2020.
Tại Trung tâm Chiếu phim Quốc gia, địa chỉ 87 Láng Hạ, Hà Nội.
Đây sẽ là cơ hội giúp khán giả Việt Nam thưởng thức các giá trị văn hóa đặc sắc.
Hiểu rõ hơn giá trị nhân văn từ chiến thắng trong chiến tranh vệ quốc vĩ đại.
Đồng thời tăng cường nhịp cầu giao lưu văn hóa giữa nhân dân hai nước.